Thưa quý vị, người phụ nữ ở Quảng Ngãi dựng chuyện bán cục trầm với giá 1 tỷ đô la Mỹ để lừa đảo.
Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Lê Thị Lan ở xã Bình Trương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2020, bà Lê Thị Lan nói cho ông Nguyễn Lời ở huyện Bình Sơn làm nghề thợ mộc và mua gỗ về.
Về việc là bà Lan đi buôn gỗ đã mua được một cục trầm nặng khoảng 7 kg.
Và đã bán cục trầm này cho một công ty nước ngoài với giá 1 tỷ đô la Mỹ.
Tiền bán trầm đã được bên mua chuyển về một ngân hàng quốc tế ở Việt Nam.
Bà Lan đưa ra thông tin cần phải có số tiền khoảng 3 tỷ đồng để đóng thuế và bồi dưỡng nhân viên ngân hàng.
Thì mới được giải ngân 1 tỷ đô la tiền bán cục trầm và hứa sẽ cho ông Nguyễn Lời số tiền 1.000 tỷ đồng.
Ông Lời tin tưởng nên đã nhiều lần đưa với tổng số tiền 1,4 tỷ đồng cho bà Lan.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra và mở rộng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua thì tình hình tội phạm làm giả giấy tờ, văn bằng và chứng chỉ vẫn còn phức tạp.
Đây không phải là chuyện mới nhưng mà tình trạng này diễn ra ngày càng nhiều.
Cần phải xử lý nghiêm minh nhằm bảo đảm sự công bằng và góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ.
Các cơ sở y tế đảm bảo chăm sóc an toàn sức khỏe cho người dân.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng Trần Thị Kiều Duyên.
Tuổi, trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cuối năm 2014, Trần Thị Kiều Duyên mua bằng tốt nghiệp cao đẳng và bảng điểm học tập toàn khóa chuyên ngành tài chính ngân hàng.
Mang tên Trần Thị Kiều Duyên từ người làm bằng giả theo tin nhắn điện thoại quảng cáo.
Từ bằng giả này, Trần Thị Kiều Duyên được nhận vào làm việc tại Ủy ban nhân dân xã và tiếp tục sử dụng bằng giả trên.
Để trúng tuyển vào kỳ tuyển dụng viên chức cho các đơn vị sự nghiệp trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Phòng An ninh điều tra đã tiến hành trưng cầu giám định các tài liệu mà đối tượng sử dụng.
Kết quả xác định chữ ký và hình dấu trên đối tượng giám định là giả.
Không trùng khớp với mẫu so sánh thu được tại các cơ quan đã xác minh.
Bản thân thì cũng lo sợ là sẽ có một ngày bị phát hiện.
Nhưng mà bản thân cũng không có biết là hậu quả nó sẽ nghiêm trọng như thế này.
Vì suy nghĩ hồi đó cũng chỉ đơn giản.
Là khi mà phát hiện thì sẽ bị đuổi việc rồi thôi.
Chứ không có suy nghĩ là không hề biết là nó sẽ bị tới mức nạn như thế này.
Còn đây là hai anh em ruột Nguyễn Thanh Lâm 37 tuổi và Nguyễn Thái Dương 33 tuổi.
Ở xã Phổ An, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra làm rõ.
Hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Các đối tượng trên trước đó đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Giấy xác nhận quá trình thực hành tại cơ sở y tế để nộp hồ sơ đề nghị.
Và đã được Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh.
Em có mua cái bàn của anh Trí và để nộp vô Sở Y tế để mà cấp chứng chỉ hành nghề.
Hợp thức hóa cái công việc của em đang làm.
Bởi vì đứng ghế thì bắt buộc phải có chứng chỉ hành nghề mới đứng ghế được.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá các ổ nhóm sản xuất, mua bán giấy tờ.
Văn bằng chứng chỉ giả với quy mô lớn, góp phần ngăn chặn hiệu quả loại hình tội phạm này.
Phương thức thủ đoạn làm giả tài liệu con dấu ngày càng tinh vi xảo quyệt, sử dụng kỹ thuật vi tính.
Con dấu giả, chất liệu in sao như thật nên khó bị phát hiện.
Bên cạnh đó, việc mua bán giấy tờ giả được thực hiện chủ yếu qua mạng xã hội.
Không có địa chỉ cụ thể, thông qua nhiều khâu trung gian nên khó khăn cho cơ quan điều tra. Là những người này là không được đào tạo chuyên môn về những cái ngành nghề đó, nhưng sử dụng văn bằng chứng chỉ giả để lừa dối cơ quan tổ chức và cũng thông qua đó lừa dối nhân dân để thu tiền. Thì hành vi đó đã.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng, mỗi công dân cần nâng cao ý thức đấu tranh với loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, các đơn vị tuyển dụng cũng cần nâng cao trách nhiệm.
Có quy định cũng như cần xác minh chặt chẽ trong khâu tuyển lựa.
Có như vậy, tình trạng làm giả giấy tờ, văn bằng, chứng chỉ mới bị loại bỏ.
Lập công ty ma để buôn lậu dược liệu thuốc bắc, ngày 12 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đào Công Phú, 36 tuổi, quê tại tỉnh Thái Bình về hành vi buôn lậu.
Theo điều tra năm 2020, Phú thành lập công ty ma lấy tên là.
Công ty Ngọc Sơn thuê người khác thực hiện thủ tục nhập khẩu hàng hóa.
Nhằm mục đích buôn lậu thuốc bắc từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ.
Từ khi thành lập đến nay, công ty Ngọc Sơn đã mở 6 tờ khai hải quan.
Và nhập khẩu tổng cộng 21 container hàng hóa về Việt Nam qua cửa khẩu cảng Đà Nẵng.
Trong đó có 16 container đã được thông quan và trở đi tiêu thụ.
Đối với lô hàng 5 container đang thực hiện các thủ tục để thông quan.
Thì bị Tri cục Hải quan cửa khẩu cảng Đà Nẵng phát hiện.
Hàng hóa bên trong đều là mặt hàng dược liệu thuốc bắc.
Không phải là các mặt hàng nông sản như là khai báo.
Với tổng trọng lượng hơn 100 tấn, trị giá 12,99 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.
Vào trưa nay ngày 12 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết tính đến 11 giờ 30 phút cùng ngày.
Lực lượng công an đã bắt giữ được 26 đối tượng trong vụ tấn công vào Ủy ban nhân dân xã.
Tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
trung tướng tô ân sô
Trung tướng Tô Ân Sô thông tin các lực lượng đã bắt giữ tổng cộng 26 đối tượng.
Thu một số vũ khí quân dụng, trong đó có súng trường CKC.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang quyết liệt truy bắt các đối tượng, điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào sáng sớm ngày 11 tháng 6, tại địa bàn huyện Chư Quynh.
Đã xảy ra vụ việc một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Gia Tiêu và Ia Ktu.
Làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã, người dân tử vong và bị thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk.
Các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên.
Giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Ngay trong sáng nay, đoàn công tác của Trung ương do Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm viếng và động viên các nạn nhân trong vụ việc tại Đắk Lắk.
Tại các nơi thăm viếng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân.
Trong vụ việc.
Đồng thời yêu cầu các cấp chính quyền tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm hỗ trợ về mặt đời sống.
Tinh thần đối với gia đình các nạn nhân.
Phó Thủ tướng đã tới thăm hỏi, động viên hai chiến sĩ công an bị thương trong vụ việc.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Phó Thủ tướng yêu cầu đội ngũ y tế quan tâm chăm sóc, điều trị cho các chiến sĩ bị thương sớm phục hồi.
Phó Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk hỗ trợ vật chất, tinh thần gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong việc điều tra xử lý các đối tượng.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm hỏi chia buồn với gia đình.
Bốn cán bộ chiến sĩ công an xã tại Đắk Lắk hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi vòng hoa viếng.
Gửi lời chia buồn của Bộ trưởng đến gia đình, thân nhân các đồng chí công an xã hy sinh.
Đến thắp nén hương tưởng nhớ, thăm hỏi tại gia đình, thân nhân bốn cán bộ chiến sĩ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận sự hy sinh của các cán bộ chiến sĩ công an đã hy sinh.
Khi làm nhiệm vụ vì sự bình yên cho nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang chia sẻ với những mất mát to lớn.
Của gia đình thân nhân 4 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và mong muốn các thân nhân của các cán bộ hy sinh.
Cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách.
Đối với cán bộ công an hy sinh, chia sẻ những đau thương để thân nhân các gia đình sớm vượt qua nỗi mất mát đau thương này.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Đắk Lắk quan tâm tạo điều kiện giúp đỡ.
Các gia đình chiến sĩ vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống, có chính sách phù hợp kịp thời đối với người có công.
Trước những hy sinh vì bình yên cuộc sống cho nhân dân của các cán bộ công an xã.
Đồng chí Thứ trưởng đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an truy thăng cấp bậc hàm trước niên hạn cho mỗi đồng chí.
Đồng thời trao quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân 100 triệu đồng một gia đình thân nhân các đồng chí hy sinh.
Chuyển sang thông tin khác, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã bắt được nghi phạm sát hại người phụ nữ.
Rồi giấu vào bao tải đặt trên vỉa hè ở phường Đa Phúc, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Ngày 10 tháng 6, Công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng đã phát hiện thi thể một phụ nữ.
Đã tử vong được bọc trong bao dứa đặt trước cửa nhà số 292A phường Đa Phúc, quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Xác định nạn nhân bị bọc trong bao dứa, hai tay bị trói về phía trước và có một vết thương ở hộp sọ.
Công an thành phố Hải Phòng đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an tập trung điều tra xác minh làm rõ vụ án.
Kết quả bước đầu đã xác định và bắt giữ được nghi phạm gây ra vụ án trên là Hoàng Hữu Thịnh.
Trú tại phường Nghĩa Xá, quận Lê Trân, Hải Phòng.
Hiện công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục chỉ đạo điều tra, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 12 tháng 6, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai cho biết.
Các đơn vị chức năng đang tháo dỡ trạm BOT thuộc dự án cải tạo, nâng cấp quốc lộ 1K.
Theo đó, dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 1K.
Đoạn km 2+487 đến km 12+971 trên địa phận tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo hình thức BOT có hai trạm thu phí, một trạm đặt tại phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Và một trạm đặt tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó, cuối tháng 10 năm 2020, hai trạm BOT trên quốc lộ 1K đã tạm dừng thu phí.
Từ thời điểm đó đến nay, hai trạm thu phí này bỏ hoang, xuống cấp, không có đèn chiếu sáng.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải đã ký quyết định điều chỉnh quốc lộ 1K thành đường địa phương.
Để bàn giao cho Ủy ban nhân dân các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh quản lý.
Khai thác và bảo trì theo quy định.
Quốc lộ 1K có chiều dài 21 km, là tuyến đường nối từ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương và đến thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thưa quý vị, ngày thứ 6 của phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án xảy ra.
Tại công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức hay còn gọi là Thủ Đức House.
Và các đơn vị liên quan. Hôm nay, phiên tòa bước vào phần xét hỏi.
Trong phiên tòa sáng nay, phía bị hại là Cục Thuế tp Hcm đã đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên buộc Thủ Đức House trả lại hơn 365 tỷ đồng.
Đây là số tiền bị chiếm đoạt do hành vi hoàn thuế trái pháp luật của các bị cáo gây ra.
Trong đó bao gồm phần tiền chậm nộp phát sinh.
Phía đại diện của Thủ Đức House đề nghị hội đồng xét xử tuyên các bị cáo liên đới.
Chịu trách nhiệm số tiền nói trên, đồng thời đề nghị trả lại cho Thủ Đức House số tiền này.
Hiện đang bị tạm giữ trong tài khoản của cơ quan điều tra.
Phần lớn thời gian của phiên xét xử dành cho các luật sư làm thủ tục đăng ký tham gia xét hỏi.
Trong vụ án này, có hơn 100 luật sư tham gia bào chữa cho 67 bị cáo.
Cũng như bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bị hại, người liên quan.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử cũng triệu tập gần 250 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Sáng ngày 12 tháng 6, Ban chỉ huy Công an thành phố Phú Quốc, Kiên Giang cho biết.
Đang tạm giữ hung thủ trong vụ giết người xảy ra vào khoảng 19 h ngày 11 tháng 6.
Trên đường 30 tháng 4, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Trước đó, sáng 11 tháng 6, Trần Văn Thuận, sinh ngày 20 tháng 10 năm 1983.
Thường trú khu phố 2, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Đến nhà bạn nhậu tại khu phố 6, phường Dương Đông.
sau đó có rủ thêm vỏ phan quý sinh ngày mười năm tháng mười năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
1982, thường.
Trú thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long đến nhậu cùng.
Khi Quý đến chở thêm thùng loa để hát.
Lúc này, Thuận nói đã sai và chỉ uống với Quý một ly rồi nằm ngủ tại chỗ nhậu.
Một lúc sau thì Quý kéo loa ra để hát làm Thuận không ngủ được.
Đến khoảng 10 giờ, Thuận chở Danh Tài sinh năm 1990 ở xã Bình An.
Huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đi Hàm Ninh để nhậu.
Đến khoảng 18 giờ 15, nhận được cuộc gọi của Quý hẹn đánh nhau.
Tại phía trước khu vực Tòa án Nhân dân thành phố Phú Quốc.
Đến chỗ hẹn, Quý cùng Thuận vào Bách Hóa Xanh mua hai cây dao với giá 180.000 đồng.
Đến chỗ hẹn, Quý cùng Thuận và Danh Tài đứng nói chuyện rồi xảy ra xô xát khiến Quý tử vong.
Sau đó Thuận chở danh Tài về nhà.
Tiếp nhận tin báo, Ban chỉ huy Công an thành phố Phú Quốc đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp cùng với tổ công tác 108 Công an tỉnh Kiên Giang.
Truy bắt hung thủ.
Biết không thể trốn thoát, Thuận đã đến công an phường Dương Đông đầu thú.
Thưa quý vị, qua công tác nắm tình hình, phát hiện một số cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai lực lượng phối hợp với các đơn vị.
Nghiệp vụ công an thành phố kiểm tra hành chính, xử lý các vi phạm.
Đêm 26 tháng 5, tổ công tác phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố, Công an quận 1 tiến hành kiểm tra hành chính quán Samba Lounge, lầu 4 lầu 5, số.
28B 1 đường Ngô Văn Năm, phường Bến Nghé, quận 1.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác thấy Hồ Hữu Hậu, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận, có biểu hiện nghi vấn liên quan đến ma túy.
Nên yêu cầu kiểm tra.
Phát hiện trong tay phải của Hậu có một điếu thuốc lá ma túy loại cần sa.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận về hành vi mua bán trái phép chất ma túy của mình.
Từ khoảng tháng 6 năm 2022 đến nay.
Số ma túy loại cần sa nói trên là Hậu mua của một người bạn tên Bảo thông qua mạng xã hội.
Mỗi điếu thuốc chứa ma túy cần sa, Hậu bán với giá 250.000 đồng.
Tiếp đó đêm 3 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng công an quận 1.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh số 112 đường Hồ Tùng Mậu, phường Bến Nghé.
Qua kiểm tra, tổ công tác thu giữ 23 bình khí N2O, đưa 49 đối tượng là khách đến chơi tại cơ sở.
Về trụ sở công an quận 1 để test ma túy.
Qua test nhanh ghi nhận 3 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác giao cho công an phường Bến Nghé lập hồ sơ xử lý theo quy định.